Phải hoàn thiện điều chỉnh giao thông quanh sân bay Tân Sơn Nhất trong tháng 11 tới.
Đây là yêu cầu của Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh với các sở ngành có liên quan.
Với tổng vốn đầu tư khoảng 4.850 tỷ đồng lấy từ ngân sách thành phố.
Đây là dự án trọng điểm nhằm giải quyết tình trạng ùn tắc giao thông tại khu vực sân bay Tân Sơn Nhất.
Không chỉ giải quyết ùn tắc, dự án còn được xem là cửa ngõ của nhà ga T3 sắp được xây dựng.
Để nâng công suất cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất lên 50 triệu lượt hành khách một năm.
Thiết kế tuyến đường sẽ được nâng từ 4 làn xe lên thành 6 làn xe, chiều rộng mặt đường được nâng lên 48 mét.